Thưa quý vị và các bạn, mùa thu lịch sử năm 1945, lần đầu tiên Hà Nội đón Bác trong buổi lễ.
Tuyên ngôn độc lập tại quảng trường Ba Đình và 9 năm sau, cũng vào mùa thu lịch sử năm 1954, Hà Nội lại vinh dự được đón Bác về thủ đô sau ngày giải phóng.
Trước khi trở về Hà Nội, Bác đã đi thăm thắp hương tưởng niệm các vua hùng trên núi Hy Cương, núi Nghĩa Lĩnh, xã Hy Cương, huyện Phong Châu, tỉnh Phú Thọ.
Bác đã gặp gỡ và nói chuyện với cán bộ đại đoàn 308, là đại đoàn vinh dự được Chủ tịch Hồ Chí Minh, Trung ương Đảng và Chính phủ trao cho nhiệm vụ vẻ vang.
Tiến về tiếp quản thủ đô. Trời thu lạnh, bác trong bộ quần áo phin nâu với sắc thái hồng hào khỏe mạnh. Bác hỏi, các chú có mệt không?
Rồi chỉ lên núi phía đền thượng thân mật hỏi: Các chú có biết đây là nơi nào không? Thưa bác, đây là đền Hùng. Đúng, đền thờ vua Hùng, tổ tiên chúng ta.
Bác cháu ta gặp nhau ở đây tuy tình cờ nhưng lại rất có ý nghĩa.
Ngày xưa các vua Hùng dựng nước.
Nay bác cháu ta là những người giành lại đất nước. Các vua Hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ nước.
Trải qua bao nhiêu thời đại đấu tranh, ông cha ta mới giữ được thủ đô. 8, 9 năm nay, do quân ta kiên quyết kháng chiến nên mới có thắng lợi về Hà Nội.
Vì thế, các chú được Trung ương Đảng và Chính phủ giao nhiệm vụ tiếp quản thủ đô là được nhận một vinh dự rất lớn.
Bác nói về âm mưu của địch và cuộc đấu tranh hiện nay của nhân dân.
Hà Nội cũng như ở các vùng địch đang chuẩn bị rút, bác ân cần căn dặn.
Khi vào tiếp quản thủ đô, các chú phải hết sức đề phòng những âm mưu mà kẻ thù của hòa bình sẽ dùng để phá hoại hàng ngũ của chúng ta.
Kết thúc buổi nói chuyện, Bác nhấn mạnh.
Chính phủ đã đề ra 10 điều kỷ luật của bộ đội, cán bộ và nhân viên công tác khi vào thành phố mới giải phóng.
Bác mong bộ đội nghiêm chỉnh chấp hành, phải làm gương mẫu đúng đắn.
Anh em đứng lên hứa với bác sẽ hoàn thành nhiệm vụ và chúc bác khỏe sống lâu.
Bác cười hiền hậu đáp lại.
Được, muốn bác vui khỏe sống lâu, các chú hãy làm đúng những lời bác căn dặn.
Tất cả mọi người vỗ tay tiễn Bác.
Sáng mùng 10 tháng 10, Hà Nội long trọng đón chào các đoàn quân tiến vào thủ đô.
Một trận mưa hoa đổ xuống những chiến sĩ của trung đoàn thủ đô vừa bước chân qua ranh giới thành phố.
Trận mưa hoa không ngớt kéo dài suốt đường hành quân của trung đoàn.
Hà Nội đã chào đón những người con giải phóng của mình bằng những tiếng hò reo, lời ca và những tràng vỗ tay.
Năm giờ chiều ngày mười tháng 10 năm 1954, hàng vạn quân dân Hà Nội đã trang nghiêm dự lễ chào cờ.
Do Ủy ban Quân chính tổ chức tại sân vận động Cột Cờ.
Sau lễ chào cờ, Chủ tịch Ủy ban Quân chính Vương Thừa Vũ trân trọng đọc lời kêu gọi.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi đồng bào thủ đô nhân ngày giải phóng.
Người dặn dò nhân dân hãy đồng tâm nhất trí, góp sức với chính phủ.
Thì chúng ta nhất định vượt qua mọi khó khăn và đạt được mục đích chung.
Làm cho Hà Nội thành một thủ đô yên ổn, tươi vui và phồn vinh.
Thư vừa dứt thì tiếng hô "Hồ Chủ tịch muôn năm" lại đồng thanh vang vọng trong sân vận động.
Qua loa truyền thanh lan qua các đường phố, mang lại trong lòng mỗi người dân thủ đô.
Một luồng gió mới, một không khí mới thanh thản vui tươi, tin tưởng ấm áp tình người.
Để ngày mai bắt tay vào xây dựng lại thủ đô to đẹp.
Nhìn lại quá trình phát triển của thành phố từ mốc son rực rỡ này.
Càng thấy rõ điểm tựa để Hà Nội phát triển chính là tinh thần đoàn kết.
Ý chí quật cường, không bao giờ lùi bước trước khó khăn của các thế hệ cán bộ, nhân dân thủ đô.
Chúng ta vẫn chưa quên, chỉ chưa đầy một tháng sau.
Khi nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời.
Thực dân Pháp đã gây hấn và phát động chiến tranh với dã tâm cướp nước ta một lần nữa.
Đáp lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thà hy sinh tất cả.
Chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ.
Hà Nội đã quyết tử để Tổ quốc quyết sinh.
Sau cuộc trường chinh 9 năm cả nước kháng chiến gian khổ nhưng vô cùng vinh quang.
Hà Nội đã góp phần quan trọng.
Chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Buộc thực dân Pháp ký Hiệp định Genève ngày 20 tháng 7 năm 1954.
Công nhận độc lập chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Giờ ngày chín tháng 10 năm 1954, những tên lính Pháp cuối cùng rút qua cầu Long Biên.
Sáng mùng 10 tháng 10 năm 1954, Ủy ban Quân chính thành phố và các đơn vị quân đội.
chia làm nhiều việc
Nhiều cánh quân lớn ca khúc Khải Hoàn tiến vào trung tâm Hà Nội.
Hàng vạn người dân Hà Nội trong niềm vui sướng vỡ òa, đổ ra đường chào đón đoàn quân chiến thắng.
Thăng Long Hà Nội có thêm một mốc son rạng rỡ trong lịch sử ngàn năm đầy tự hào.
Ngay trong những ngày đầu tiên trở về thủ đô, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nhắc nhở Đảng bộ và nhân dân thủ đô.
Cả nước nhìn về thủ đô ta, thế giới nhìn vào thủ đô ta.
Tất cả chúng ta phải ra sức giữ gìn trật tự an ninh, làm cho thủ đô ta bình yên tươi đẹp, mạnh khỏe cả về vật chất và tinh thần.
Thực hiện lời dạy của Bác, 65 năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô ngày càng khẳng định vai trò vị trí trung tâm, trái tim của cả nước.
Trong những năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước, hàng chục vạn người con thủ đô lên đường tòng quân chiến đấu khắp các chiến trường.
Nơi hậu phương.
nơi hậu phương hà nội trở thành một trung tâm
Một trung tâm kinh tế lớn của miền Bắc xã hội chủ nghĩa, chi viện cho tiền tuyến với phương châm thóc không thiếu một cân, quân không thiếu một người.
Không chỉ vậy, Hà Nội đã cùng các quân binh chủng và các địa phương, đặc biệt dưới sự lãnh đạo sáng suốt tài tình của Trung ương Đảng.
Làm nên một Điện Biên Phủ trên không mùa đông năm 1972, buộc chính phủ Mỹ phải quay lại bàn đàm phán và ký Hiệp định Paris.
Chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam.
Đây là tiền đề quan trọng để cả nước làm nên đại thắng mùa xuân năm 1975, thu non sông về một mối.
Vượt qua những khó khăn gian khổ thời kỳ bao cấp, Hà Nội đã đi đầu nắm bắt và triển khai quyết sách mới của Đảng.
Cùng cả nước tạo nên những thành tiệu có ý nghĩa lịch sử suốt hơn 30 năm đổi mới.
Những năm qua, thủ đô Hà Nội tiếp tục gương mẫu đi đầu trên mọi lĩnh vực, đạt được những thành tựu nổi bật.
Góp phần to lớn vào sự phát triển chung của cả nước.
Kinh tế thủ đô xứng đáng giữ vị trí đầu tàu và là động lực phát triển của vùng thủ đô, vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.
Từ đầu nhiệm kỳ 2015-2020 đến nay, Hà Nội tiếp tục thể hiện rõ sức vươn lên ngày càng mạnh mẽ.
Mặc dù chỉ chiếm 1% diện tích và 8,1% dân số cả nước, nhưng Hà Nội đóng góp 19,05% về thu ngân sách.
Tổng sản phẩm quốc nội của địa phương tăng bình quân 7,23% một năm. Cơ cấu kinh tế chuyển dịch tích cực, đúng hướng.
Từ đầu năm 2018 đến nay, Hà Nội tiếp tục duy trì tốt đà phát triển trên các lĩnh vực và có những bước tiến vững chắc.
Với phương châm phát triển kinh tế là trung tâm, xây dựng Đảng là then chốt, Hà Nội còn đi đầu cả nước trong công tác xây dựng Đảng.
Nổi bật là việc ban hành nghị quyết số 15 ngày 4 tháng 7.
Năm 2017 của Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội về xây dựng tổ chức cơ sở Đảng trong sạch vững mạnh.
Củng cố cơ sở đảng yếu kém, giải quyết các vấn đề phức tạp về an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn xã, phường, thị trấn thuộc thành phố Hà Nội.
Thực hiện tinh giản biên chế, cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Triển khai đánh giá cán bộ hàng tháng trong toàn hệ thống chính trị.
Về kinh tế, tổng sản phẩm quốc nội của thành phố tăng 7,9.
Thu hút đầu tư nước ngoài đạt trên 6,2 tỷ đô la Mỹ, gấp 5,4 lần cùng kỳ, đứng đầu cả nước.
Tổng vốn đầu tư phát triển đạt khoảng 219,44 nghìn tỷ đồng, tăng 10,.
Kim ngạch xuất khẩu tăng trưởng mạnh, đạt khoảng 10,51 tỷ đô la Mỹ, tăng 21.
Ngành du lịch đạt kết quả ấn tượng với việc đón 19,7 triệu lượt khách, tăng 9,5.
Trong đó có 4,3 triệu lượt khách quốc tế, tăng 20.
Hà Nội tiếp tục đi đầu cả nước về xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, thành phố có 4 huyện được công nhận huyện nông thôn mới và 294 trên 386 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Dự kiến cuối năm nay, con số này sẽ tăng lên thành 8 huyện và 324 trên 386 xã.
Từ mốc son giải phóng thủ đô 65 năm về trước.
Đến nay, mạch nguồn đoàn kết ý chí quyết tâm không lùi bước của người Hà Nội.
Tiếp tục được bồi tụ làm nên những thành tiệu quan trọng.
Đây cũng là động lực để cán bộ và nhân dân thành phố hướng tới những mục tiêu cao hơn, xa hơn.
Thưa quý vị và các bạn, kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Từ tháng 8 năm 2019, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành kế hoạch số 177 KHUBNG.
Về việc tổ chức các hoạt động trang.
Trí tuyên truyền cổ động trực quan, biểu diễn văn hóa nghệ thuật, thể thao.
Nhân kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, ngày mười tháng 10 năm 1954, ngày mười tháng 10 năm 2015.
Theo đó, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội phối hợp với các đơn vị liên quan xây dựng kế hoạch triển khai.
Thực hiện các hoạt động kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, tổ chức tham quan các bảo tàng.
Di tích lịch sử cách mạng, gặp mặt giao lưu các nhân chứng lịch sử.
Biên soạn và phát hành sách và tài liệu tuyên truyền về sự kiện giải phóng thủ đô.
Tuyên truyền các thành tiệu của thủ đô qua 65 năm xây dựng và phát triển.
Ngoài ra, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội còn phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức những hoạt động.
Văn hóa nghệ thuật chào mừng như chương trình nghệ thuật Tôi yêu Hà Nội.
Lễ hội văn hóa dân gian đương đại 2019, cuộc thi ảnh quốc tế 2019.
Chương trình hòa nhạc ngoài trời Vietnam Airlines Classic Hà Nội Concert.
Giải chạy báo Hà Nội mới lần thứ 46 vì hòa bình năm 2015.
Xuất bản sách, trưng bày triển lãm, gặp mặt giao lưu nhân chứng lịch sử tại Hoàng thành Thăng Long.
Lễ hội nghệ thuật áo dài Nét son Hà Nội, chương trình Thủ đô Hà Nội trong lòng người xa xứ.
Tổ chức một số chương trình biểu diễn nghệ thuật chào mừng tại một số sân khấu lớn.
Tại trung tâm thành phố. Triển lãm trưng bày tại nhà triển lãm 45 Tràng Tiền, 93 Đinh Tiên Hoàng.
Và tuyên truyền lưu động tại các địa phương.
Cùng nhiều hoạt động hấp dẫn khác đã thu hút nhiều khách du lịch trong nước và quốc tế đến với Hà Nội.
Nằm trong khuôn khổ chuỗi hoạt động kỷ niệm cuộc thi ảnh nghệ thuật Hà Nội lần thứ 49.
Do Hội Nhiếp ảnh Nghệ thuật Hà Nội tổ chức diễn ra ngày 27 tháng 9 năm 2015.
Tại triển lãm 45 Tràng Tiền Hà Nội là một trong những hoạt động mở màn cho chuỗi các hoạt động kỷ niệm.
Các hoạt động nêu trên đã khắc họa lại mốc son 65 năm lịch sử một cách ấn tượng.
Đưa người xem.
Cảm nhận rõ những thành tiệu kinh tế xã hội, văn hóa giáo dục, khoa học kỹ thuật, an sinh xã hội.
Hội nhập quốc tế của thủ đô nói riêng và cả nước nói chung.
Trong quá trình bảo vệ, xây dựng và phát triển thủ đô, Đảng bộ, chính quyền, nhân dân và lực lượng vũ trang thành phố.
Luôn tự hào về thành quả đạt được, nhưng không giấu những hạn chế yếu kém mà thẳng thắn.
Chỉ rõ, phân tích tỉ mỉ, đề ra giải pháp khắc phục.
Dẫu đã đạt nhiều thành quả to lớn.
Nhưng thủ đô Hà Nội vẫn chưa phát triển tương xứng với tiềm năng và thế mạnh.
Trên mỗi lĩnh vực xen giữa những thành tiệu, vẫn còn đó những đòi hỏi nỗ lực cao hơn.
Với khí thế rồng bay của Thăng Long ngàn năm văn hiến, Đảng bộ chính quyền và nhân dân Hà Nội.
Sẽ tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết, trách nhiệm, sáng tạo, tiếp tục đổi mới phong cách lãnh đạo.
Điều hành, phấn đấu xây dựng một thủ đô hòa bình, xanh, văn hiến, văn minh hiện đại.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.